Theo thông tin từ Tổng cục Thủy lợi, do ảnh hưởng từ cơn bão số 13.
Hiện dung tích các hồ chứa thủy lợi đang ở mức cao.
Trong đó cao nhất là khu vực Bắc Trung Bộ và Tây Nguyên.
Dung tích trung bình các hồ chứa thủy lợi vùng Bắc Trung Bộ đạt 91% dung tích thiết kế.
Trung bình các hồ khu vực Nam Trung Bộ đạt 79% và khu vực Tây Nguyên đạt 94% dung tích thiết kế.
Dự báo tuần tới, mức nước trung bình tại các hồ thủy lợi sẽ tiếp tục tăng từ 1 cho đến 3%.
Các đơn vị liên quan cần tiếp tục theo dõi tình hình để có phương án xử lý kịp thời khi có mưa lũ.
Đồng thời sẵn sàng các phương án điều tiết nhằm chuẩn bị cho mùa khô sắp tới.